Và cũng trên cơ sở đó, Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã có hướng dẫn chi tiết cách thức mua bán điện và thực hiện thanh toán tiền điện với lượng điện phát lên lưới từ các dự án điện mặt trời áp mái.
Sau khi được các cái thông tin tức là trên báo chí và cũng như là điện lực thành phố giới thiệu về cái điện tức là năng lượng mặt trời.
Thì chú đã tiếp cận và lắp đặt cái hệ thống tức là điện năng mặt trời cho gia đình. Công suất hiện nay.
Lắp tất cả là khoảng 20 kW, đủ sử dụng tức là cho 4 căn.
Và giờ cao điểm ấy có thể là nó dư, thì dư thì bán cho điện lực.
Trong vòng 2 năm vừa qua thì công ty cổ phần đầu tư Điện Xanh đã thi công lắp đặt hơn 400 công trình hộ gia đình tại thành phố Hồ Chí Minh với tổng công suất là 2 MW.
Khi mà công ty hoàn tất lắp đặt hoàn chỉnh thì bộ phận nhân sự công ty sẽ liên hệ với lại điện lực.
Và trong vòng 7 ngày làm việc sẽ giúp cho khách hàng.
Có được hợp đồng mua bán điện với điện lực và thay đổi cái đồng hồ hai chiều và hoàn tất tất cả các dịch vụ khác của bên điện lực.
Tính đến ngày 22 tháng 8 năm 2019, đã có 3.741 khách hàng trên địa bàn thành phố lắp đặt điện mặt trời trên mái nhà.
Công suất điện mặt trời lắp đặt đạt 42,71 MWp.
Trong đó có 3.521 khách hàng đã nối lưới và đăng ký bán lại phần điện dư cho ngành điện.
Tổng số tiền ngành điện đã thanh toán.
Cho khách hàng là 4,39 tỷ đồng.
Và để cho người dân thành phố nhận thức được lợi ích của việc phát triển hệ thống điện mặt trời áp mái.
Tổng công ty Điện lực Tp Hcm đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền với khách hàng tiềm năng như cơ quan, trường học, bệnh viện, khách sạn, doanh nghiệp.
Trong khu chế xuất, khu công nghiệp trên địa bàn để giới thiệu về lợi ích của việc sử dụng điện mặt trời áp mái.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục được phát huy, đem lại lợi ích cho cả nhà đầu tư, ngành điện cũng như sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố.